Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Thương mại Brunei Darussalam Pehin Dato Lim Jock Sen đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ hài lòng nhận thấy quan hệ hữu nghị và hợp tác hai nước đang phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam hoan nghênh và mong chờ Quốc vương Brunei chính thức thăm Việt Nam nhân dịp tham dự hội nghị APEC 2017 vào tháng 11 tới.
Chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Thủ tướng cho rằng quan hệ chính trị hai nước hết sức tốt đẹp, song kim ngạch thương mại song phương hiện nay chưa tương xứng với tiềm năng.
Do đó, đề nghị chính phủ, các bộ ngành hai bên cùng nỗ lực khuyến khích đề ra các giải pháp tăng cường, thúc đẩy quan hệ này trong thời gian tới.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam hoan nghênh Brunei đầu tư vào phát triển cơ sở hạ tầng, tham gia các dự án hợp tác đối tác công tư, năng lượng, dịch vụ, du lịch, nông nghiệp, chế biến thực phẩm xuất khẩu ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị phía Brunei tạo điều kiện cho các công ty thành viên của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tham gia các dự án thăm dò khai thác và cung cấp các dịch vụ dầu khí chất lượng cao tại Brunei, bởi đây là lĩnh vực mà hai bên có nhiều thế mạnh và tiềm năng.
Việt Nam cũng sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm, hỗ trợ chuyên gia, triển khai các nội dung hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp và thủy sản.
Chuyển lời thăm hỏi tốt đẹp từ Quốc vương Brunei tới Thủ tướng, Bộ trưởng cũng thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc việc ông và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh vừa có cuộc hội đàm thành công.
Trong đó, hai bên đã trao đổi nhiều biện pháp tăng cường quan hệ hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Ông cho biết, các bộ trưởng phụ trách lĩnh vực năng lượng, nông nghiệp cũng rất quan tâm và mong muốn tới Việt Nam để trao đổi các biện pháp hợp tác cụ thể.
Bộ trưởng nêu rõ, an ninh lương thực là vấn đề được Quốc vương Brunei hết sức quan tâm, do đó nước này rất mong muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Bộ trưởng cũng nhiệt liệt chúc mừng Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ nhà năm APEC hai nghìn hai mươi.